Ngày 11 tháng 10 tại thủ đô Yerevan của Cộng hòa Armenia, hội nghị cấp cao các nước có sử dụng tiếng Pháp lần thứ 17 đã khai mạc trọng thể.
Tham dự hội nghị có khoảng 40 lãnh đạo các nước và vùng lãnh thổ thành viên của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ, đại diện của Liên Hợp Quốc, nhiều tổ chức quốc tế và khu vực.